Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại khu vực lô 5, khoảnh 4, tiểu khu 357, thôn 1, xã Vĩnh Thực, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra một vụ cháy làm thiệt hại nhiều hecta rừng thông và keo.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, thành phố Móng Cái đã huy động các lực lượng khoảng 60 người tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, theo lực lượng chữa cháy có mặt tại hiện trường, do thời tiết hanh khô, gió lớn.
Đã khiến cho đám cháy nhanh chóng lan rộng sang các khoảnh rừng khác và rất khó để dập tắt.
Đến khoảng 17 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo ước tính có khoảng 6 hectare có rừng bị thiệt hại.
Ngoài ra đám cháy cũng thiêu rụi nhiều hectare đồi cây bụi khác.